Từ ngày 1 tháng 1 năm 2021, Luật xây dựng sửa đổi 2020 có hiệu lực thi hành, thì các quy định về miễn giấy phép xây dựng đã được quy định cụ thể, tạo thuận lợi cho quản lý cũng như người dân trong xây dựng.
Bộ Xây dựng đánh giá, nhìn chung, hoạt động kinh doanh bất động sản trên cả nước đã có tiến triển tốt, sôi động hơn trong những tháng cuối năm với nhiều tín hiệu lạc quan, tích cực.
Càng về cuối năm, thị trường càng cho thấy những dấu hiệu phục hồi mạnh mẽ.
Một số giải pháp cơ chế chính sách về nhà ở và thị trường bất động sản được đề ra và ban hành từ cuối năm 2019, đầu năm 2020 bắt đầu có hiệu lực và phát huy tác dụng, tác động tích cực đến thị trường.
Theo các cơ chế chính sách mới được Chính phủ và Quốc hội thông qua, sẽ có 10 trường hợp được miễn phép xây dựng theo Luật xây dựng năm 2020 và một số quy định hoàn toàn mới của Luật xây dựng sửa đổi năm 2000.
Như vậy, từ ngày 1 tháng 1 năm 2021, Luật xây dựng sửa đổi 2020 có hiệu lực thi hành.
Quy định về miễn giấy phép xây dựng đã được quy định cụ thể, rõ ràng hơn, thuận lợi cho quản lý cũng như người dân trong xây dựng công trình.
Hiện tại Bộ Xây dựng đang lấy ý kiến đóng góp của các bộ, ngành, địa phương, hiệp hội, doanh nghiệp để tiếp tục hoàn thiện, trình Chính phủ xem xét, ban hành trong thời gian tới.
Chính phủ vẫn tiếp tục chỉ đạo, nghiên cứu, ban hành nhiều chính sách mới hỗ trợ thị trường bất động sản.
Các văn bản quy phạm pháp luật mới được ban hành sẽ được kỳ vọng góp phần giải quyết những vướng mắc tồn đọng đối với các dự án từ năm 2019 trở về trước.